Mỗi đất nước đều có phong tục đón năm mới khác nhau. Phong tục và nét đẹp trong Tết cổ truyền Việt Nam khiến những người nước ngoài sinh sống và làm việc tại Việt Nam cảm thấy vô cùng thích thú.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Là một người gắn bó với đất nước và con người Việt Nam gần 2 thập kỷ, ông Gerard Catel coi nơi đây như quê hương thứ hai của ông.
Đối với ông, đón Tết cổ truyền của người Việt là một trong những trải nghiệm, kỷ niệm khó quên trong cuộc đời.
Tết là dịp để những người đi xa được đoàn tụ gia đình, được nghỉ ngơi trong vài ngày. Với tôi, Tết là ngày lễ lớn nhất trong năm.
Là dịp để mọi người gặp nhau, gặp bạn bè và tận hưởng những điều tốt đẹp, cùng ăn uống với nhau. De ne rien faire aussi. Et de ne rien faire, de ne pas travailler pendant quelques jours. Bah, le Tết, pour moi, c'est la fête annuelle, la grande fête. Những đồ trang trí này, những cây hoa, tất cả đều rất Việt Nam.
Lấy vợ là người Việt Nam và 20 năm sinh sống tại Hà Nội đã cho ông cảm nhận được nhiều sự thay đổi của Tết cổ truyền.
Trước đây, mọi người chủ yếu dành thời gian nghỉ ngơi, sum họp và thăm gia đình bạn bè.
Còn bây giờ, người dân ra đường vui chơi, du lịch nhiều hơn.
Là dịp để nghỉ ngơi, tụ tập, ăn uống, để tặng nhau những món quà và tận hưởng những khoảng thời gian dễ chịu.
Một năm mới đã tới với biết bao niềm vui, sự hứng khởi của không chỉ người dân Việt Nam.
Hào hứng, chào đón mà nó cũng là niềm vui, cảm nhận sự ấm áp, trải nghiệm thú vị.
Đối với mỗi người nước ngoài đang sống học tập ở Việt Nam.
Đều mong muốn chờ đón mỗi khi Tết đến.
Hòa chung vào đời sống Việt, người nước ngoài cũng háo hức chào đón Tết cổ truyền.
Và chính nét đẹp truyền thống cùng những giá trị nhân văn của Tết cổ truyền.
Dường như đã gắn kết những con người bên nhau, dù họ ở bất kỳ nơi nào trên trái đất này.